Nên chúng tôi buộc phải phong tỏa và phải sàng lọc lần hai để đảm bảo an toàn cho người dân, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Du cho hay. Sáng 20 tháng 11, từ ổ dịch của trường tiểu học Hoàng Hoa Thám, cơ quan chức năng ghi nhận thêm nhiều F0. Trong đêm, nhiều học sinh, giáo viên buộc phải di chuyển tới điểm cách ly tập trung. Sáng 20 tháng 11, ông Nguyễn Thành Đồng, Phó phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Thanh Hóa cho biết, từ chùm ca bệnh,
Bốn học sinh lớp 5 của trường tiểu học Hoàng Hoa Thám. Đêm 19 tháng 11, cơ quan chức năng đã ghi nhận thêm 5 học sinh của ba lớp 5A, 5C, 5D mắc COVID-19.
Đồng thời, ngành y tế cũng ghi nhận thêm một trường hợp F là anh trai của một học sinh mắc covid mười chín ở trường tiểu học Hoàng Hoa Thám.
Trường hợp F này là học sinh lớp 8, trường trung học cơ sở Lý Tự Trọng, phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đêm 19 tháng 11, ngay sau khi ghi nhận trường hợp F là học sinh của trường trung học cơ sở Lý Tự Trọng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo, nhà trường phối hợp với cơ quan chức năng.
Tổ chức đưa 62 học sinh và 10 giáo viên liên quan đi cách ly tập trung tại thành phố Sầm Sơn.
Hôm nay, 20 tháng 11, trường Trung học cơ sở Lý Tự Trọng đã tạm thời cho học sinh nghỉ học để thực hiện công tác điều tra.
Truy vết cũng như phun hóa chất tiêu độc, khử trùng toàn bộ khuôn viên nhà trường.
Theo thông tin mới nhận từ UBND phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận cho biết.
Đang làm tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết ra quyết định xử phạt 5 người đàn ông tụ tập ăn nhậu.
Trong khi dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Công an phường Phú Trinh trước đó kiểm tra, bắt quả tang 5 người đàn ông tụ tập bảy bàn ghế, mồi, bia.
Ở con hẻm trên đường Hải Thượng Lãn Ông thuộc khu phố 8 ăn nhậu.
Khi lực lượng tiếp cận thì có một người đàn ông đứng dậy bỏ về. Tuy nhiên cán bộ công an đã yêu cầu quay lại chỗ ngồi.
Tại cơ quan công an, những người đàn ông này đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Một người đàn ông bị mù tên là Nguyễn Mạnh Hát, 65 tuổi, được phát hiện tử vong trong phòng trọ.
trên phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp hcm vào tối ngày 19 tháng 11.
Điều đáng nói ở đây là người đàn ông này có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó, người dân chung dãy trọ phát hiện mùi hôi bốc ra từ phòng của ông Hùng nên trình báo công an phường.
Vì trước giờ ông Hùng không ra khỏi phòng trọ nên chúng tôi không để ý.
Dù có nghe mùi hôi nhưng nghĩ là mùi của rác thải.
Ngày thứ hai tôi ngửi mùi rất lạ nên mới gọi cho người cháu tới.
Anh Nguyễn Minh Tâm, người giữ xe ở dãy trọ cho hay.
Sau khi kêu cửa không có tiếng trả lời, cửa khóa trong không mở được, nên cháu của ông Hùng trình báo cơ quan chức năng.
Ngay sau đó, công an phường An Lạc A đã có mặt tại hiện trường để phá cửa.
Theo công an, nạn nhân được phát hiện trong tư thế nằm ngửa, một chân co, bụng trương phình, một phần cơ thể tím đen.
Ngay sau đó, đội y tế phường cũng đã có mặt để xét nghiệm covid mười chín.
Kết quả ông Hùng dương tính với COVID-19 và được cho là đã tử vong trong khoảng 48 giờ.
Nguyên nhân tử vong ban đầu được xác định do covid mười chín.
Thi thể người mất được đưa đi hỏa táng, đội y tế tiến hành khử khuẩn cả dãy trọ.
Từ ngày 20 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng áp dụng cấp độ dịch mới.
Trong đó không còn huyện nào vùng xanh.
Tỉnh Bạc Liêu thay đổi biện pháp cách ly đối với các trường hợp là F1, F2 trong tình hình mới.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Sóc Trăng vừa ký quyết định về việc phân loại cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh, áp dụng từ ngày 20 tháng mười một.
Theo quyết định, toàn tỉnh Sóc Trăng cấp 2, nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Có 49 đơn vị cấp xã cấp 1, nguy cơ thấp vùng xanh.
Xã cấp độ 2, 26 xã cấp 3, nguy cơ cao vùng cam.
Đối với cấp huyện, không có đơn vị nào vùng xanh.
Có 8 huyện vùng vàng và 3 huyện vùng cam.
Thành phố Sóc Trăng, huyện Trần Đề, huyện Kế Sách.
Trước đó có một huyện vùng xanh là huyện Thạnh Trị.
Trong ngày 19 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng có thêm 396 ca mắc covid mười chín, trong đó tại cộng đồng là 177 ca.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Sóc Trăng ghi nhận 11.478 ca mắc COVID-19, hiện còn điều trị 3.729 ca.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu, đối với F1 đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín thì theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Tiêm một mũi thì cách ly y tế 7 ngày, sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Chưa tiêm vaccine thì cách ly y tế 14 ngày, sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Đối với F2 đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín thì theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 5 ngày.
Tiêm một mũi thì theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 10 ngày.
Chưa tiêm vaccine thì theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày.
Tuy nhiên, nếu F1 có kết quả xét nghiệm PCR âm tính, F2 có kết quả test nhanh âm tính, người tiêm hai mũi.
Và xét nghiệm PCR âm tính, người tiêm một mũi và chưa tiêm.
Thì F2 được kết thúc ngay thời gian theo dõi sức khỏe và trở lại sinh hoạt làm việc bình thường.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu cũng lưu ý.
Việc cách ly y tế được thực hiện chủ yếu tại nơi lưu trú hoặc tại nhà nếu đảm bảo đủ điều kiện.
Riêng đối với F1 chưa tiêm vaccine thì ưu tiên áp dụng phương pháp cách ly tập trung.
Theo thông tin từ huyện Côn Đảo cho biết, địa phương đã phát hiện ca nghi nhiễm COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Đây cũng là ca nhiễm đầu tiên tại huyện đảo này.
Hiện nay cơ quan chức năng đang khẩn trương tiến hành truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Lãnh đạo huyện cũng thông tin, từ khi trường hợp nghi nhiễm ra lại Côn Đảo.
Cơ quan chức năng đã tiến hành giám sát theo dõi.
Do trường hợp này đã tiêm ngừa hai mũi vaccine nên thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà theo quy định.
Việc phát hiện ca nghi nhiễm do cơ quan chức năng trong quá trình giám sát.
Cảm thấy nghi ngờ khi thấy trường hợp này tự đi test nhanh tại trung tâm y tế huyện.
và mua thuốc nên đưa vào diện tầm soát và lấy mẫu gộp.
Kết quả mẫu gộp có bao gồm của trường hợp này đã có kết quả dương tính sars cov hai.
Tại huyện đảo, mặc dù kết quả xét nghiệm trước đó tại trung tâm y tế huyện cho kết quả âm tính.
Khi phát hiện trường hợp nghi nhiễm, lập tức cơ quan chức năng huyện đã tổ chức khoanh vùng.
Đồng thời tiến hành truy vết khẩn trương và gửi mẫu về CDC tỉnh để xét nghiệm khẳng định lại.
Sáng 20 tháng 11, CDC tỉnh đã có kết quả mẫu xét nghiệm của trường hợp này dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện nay, huyện Côn Đảo đã tiến hành khử khuẩn, đồng thời truy vết để đảm bảo thực hiện phòng chống dịch.
Theo các quy định của địa phương.
Huyện cũng đã báo cáo tỉnh để xin ý kiến chỉ đạo, triển khai thực hiện trong thời gian sắp tới.
Được biết, qua truy vết ban đầu, trường hợp này khai báo đã từng đi Bình Dương làm việc.
Tuy nhiên, do xuất hiện ca nhiễm ở nơi làm việc, khác phòng.
Nên đã nghỉ lại và trở lại Côn Đảo từ ngày 12 tháng 11.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.